Thông tin cho biết về kết quả xét tuyển đợt 1 của các trường.
Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết đã có 161 đơn vị tuyển đủ chỉ tiêu.
Tuy nhiên, đây mới là số liệu sơ bộ ban đầu về kết quả trúng tuyển của các thí sinh.
Các trường còn tiếp tục theo dõi về tình hình nhập học chính thức của thí sinh.
Kết quả xét tuyển đại học cao đẳng đợt 1 có 161 đơn vị tuyển đủ chỉ tiêu.
Nếu tính từ mức đạt 70% chỉ tiêu trở lên.
Thì con số này lên tới 205 đơn vị, chiếm 66,55%.
Trường có tỷ lệ trúng tuyển dưới 50% sẽ tổ chức xét tuyển bổ sung.
Theo đánh giá của Bộ Giáo dục Đào tạo, quá trình tuyển sinh bảo đảm quyền tự chủ của các trường.
Các trường đã minh bạch thông tin trong đề án tuyển sinh.
Cung cấp thông tin cần thiết cho thí sinh và minh bạch kết quả tuyển sinh.
Kết quả tuyển sinh đến thời điểm hiện tại bảo đảm các tiêu chí chất lượng, trật tự, an toàn, hiệu quả.
Điểm trúng tuyển phản ánh chất lượng đầu vào, có sự phân loại chất lượng giữa các thí sinh, giữa các nhóm trường khá rõ ràng.
Sau khi có kết quả xét tuyển đợt 1, sẽ có 83 trường có tỷ lệ trúng tuyển dưới 50%.
Sẽ tổ chức xét tuyển bổ sung từ ngày 15 tháng 10 đến hết năm 2020.
Sau đó báo cáo về Bộ Giáo dục Đào tạo trước ngày 28 tháng 2.